Kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và sáng mai, Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên trời nhiều mây, có sương mù rải rác, mức độ dày đặc tập trung ở vùng núi và ven biển, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp.
Quý vị lưu ý là di chuyển chậm, sử dụng tín hiệu đèn hợp lý để đảm bảo an toàn về người và phương tiện.
Còn về nhiệt độ duy trì ổn định, trời rét về đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất chủ yếu ở mức là 17 đến 20 độ, vùng núi cao thấp hơn dưới 16 độ.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở ngưỡng là 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn ở các tỉnh thành Tây Bắc Bộ.
Tại khu vực Trung Bộ, phổ biến có mưa vài nơi, chế độ nhiệt ẩm ít biến động.
Riêng với khu vực Bắc Trung Bộ thì sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, đến trưa chiều có nắng và nhiệt độ tăng nhẹ, cao nhất vào trưa chiều từ 26 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ ngày đêm có phần cao hơn đôi chút so với khu vực phía Bắc miền Trung.
Nhất ngày mai giao động từ 27 đến 30 độ, riêng Ninh Thuận, Bình Thuận có thể chạm mức là 31, 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, đêm không mưa, trời rét về đêm và sáng tại khu vực Tây Nguyên với nhiệt độ thấp nhất phổ biến ở mức là 16 đến 19 độ và 23 đến 26 độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở trong khoảng là 27 đến 30 độ ở Tây Nguyên, còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ. Một số.
Miền Đông Nam Bộ có thể xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Thời tiết tại khu vực Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa, trong đêm nay và ngày mai phổ biến không mưa.
Có chăng chỉ có mưa vài nơi tại khu vực giữa và Nam Biển Đông trong thời đoạn ngắn, tầm nhìn xa trên 10 km.
Trên toàn khu vực các vùng biển phổ biến có gió đông bắc đến đông cấp 4, có lúc cấp
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, đêm và sáng sớm nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm và sáng sớm trời rét, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 19 đến 27 độ.